Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, từ nay đến 30 tháng 9, các doanh nghiệp giao hàng thông qua ứng dụng công nghệ tại Thành phố Hồ Chí Minh chịu trách nhiệm tổ chức xét nghiệm nhanh cho đội ngũ shipper của mình. Trước đó, khi áp dụng biện pháp xét nghiệm.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh. Để bàn phương án xét nghiệm cho lực lượng shipper, doanh nghiệp tổ chức phát các bộ xét nghiệm nhanh kháng nguyên cho các shipper để mỗi shipper tự xét nghiệm theo nguyên tắc mẫu đơn hoặc mẫu gộp 3 người với tần suất 3 ngày một lần. Sau khi hoàn tất việc xét nghiệm, các shipper sẽ gửi kết quả bao gồm thông tin và hình ảnh cho doanh nghiệp quản lý để tiếp nhận thông tin cập nhật dữ liệu lên kho dữ liệu dùng chung của thành phố. Sở yêu cầu các doanh nghiệp phối hợp với các đơn vị y tế để tổ chức tập huấn cho các shipper tự xét nghiệm. Thông tin này khiến nhiều doanh nghiệp vận tải thở phào nhẹ nhõm.